Sau hơn 3 tháng thi công, ngày 29 tháng 11, Công ty Điện lực Trà Vinh đã chính thức đóng điện công trình đưa điện ngầm vượt sông cho 136 hộ dân ấp Cồn Phụng, xã Cù Lao Long Hòa, huyện Châu Thành.
Điện lưới quốc gia là ước mơ của hàng trăm người dân sống ở nơi cù lao xa cách, nhất là những người nuôi tôm công nghiệp.
Công trình có tổng vốn đầu tư hơn 14,6 tỷ đồng, gồm xây dựng hơn 6.800 mét đường dây trung áp 3 pha, trong đó ngầm hóa vượt sông 487 m, xây dựng hơn 14,3 km dây hạ áp 3 pha.
Lắp mới 7 trạm biến áp 1050 kVA và 136 công tơ treo trụ cho 136 hộ.
Ấp Cồn Phụng có hơn 200 hectare đất sản xuất, trong đó có hơn 100 hectare chuyên nuôi trồng thủy sản.
Và đã có 8 hộ nuôi tôm công nghiệp.
Nhờ có điện, người dân dùng điện thay máy nổ chạy quạt nước, nuôi tôm sẽ giảm chi phí giá thành, giúp người dân mạnh dạn mở rộng diện tích nuôi tôm công nghiệp.